Tin quốc tế, tờ Axios đưa tin Israel đề xuất tạm dừng chiến dịch quân sự của nước này ở dải Gaza trong 2 tháng.
Để đổi lấy việc phong trào Hồi giáo Hamas trả tự do cho những con tin hiện vẫn đang bị giam giữ tại đây.
Theo báo trên, Israel đã gửi đề xuất thông qua hai nước trung gian hòa giải là Qatar và Ai Cập.
Theo các nội dung trong đề xuất, Israel đồng ý tạm dừng chiến dịch quân sự trong 60 ngày.
để đổi lấy việc Hamas trả tự do cho 136 con tin còn lại.
Quá trình này sẽ được tiến hành theo từng giai đoạn.
Ngoài ra, đề xuất của Israel cũng bao gồm việc rút các lực lượng của nước này ra khỏi các khu vực dân cư chính ở dải Gaza.
Và dần đưa người Palestine trở lại khu vực phía bắc của vùng lãnh thổ này.
Nơi họ đã buộc phải di rời theo yêu cầu trước đó của Israel.
Tuy nhiên, Israel sẽ không chấm dứt hoàn toàn cuộc xung đột hiện nay.
Cũng như không trả tự do cho toàn bộ 6.000 tù nhân người Palestine.
Mặc dù vậy, theo Axios, giới chức Israel nói rằng họ sẵn sàng trả tự do một số lượng đáng kể trong số tù nhân nói trên.
Nếu đề xuất này được thực hiện, quy mô các hoạt động quân sự của Israel ở Gaza sẽ thu hẹp đáng kể sau 2 tháng tạm ngừng.
Theo giới chức Israel, đề xuất này dường như đi xa hơn những gì mà Israel đã nêu ra và chấp nhận trước đó.
Giới chức Israel cũng cho biết hiện nước này đang đợi phản ứng của Hamas đối với đề xuất mới nói trên.